Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã tổ chức phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên năm 2024.
Tại Cục Quản lý Dự trữ Ngoại hối Nhà nước với sự tham gia của 7 ngân hàng và 4 doanh nghiệp dự thầu.
3.400 lượng vàng miếng đã được đấu thầu thành công.
Ngân hàng Nhà nước thông báo trong phiên đấu thầu vàng miếng diễn ra sáng ngày 23 tháng 4.
Đã có hai thành viên trúng thầu là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Á Châu ACB và Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC.
Tổng khối lượng trúng thầu là 34 lô, tương đương với 3.400 lượng vàng trên tổng số 16.800 lượng vàng được chào bán.
Giá trúng thầu cao nhất được xác định là 81.330.000 đồng trên một lượng.
Giá trúng thầu thấp nhất là 81.320.000 đồng trên một lượng.
Đây là phiên đấu thầu vàng miếng đầu tiên trong năm 2024 và là lượng vàng được Ngân hàng Nhà nước sản xuất và có trong kho.
Việc đấu thầu vàng của Ngân hàng Nhà nước được đưa ra trong bối cảnh giá vàng thế giới gần đây liên tục phá đỉnh, kéo theo đà tăng trong nước.
Do đó đấu thầu vàng miếng thành công.
Được kỳ vọng sẽ góp phần tăng cung vàng trên thị trường và hạ nhiệt giá vàng trong thời gian tới.
Thưa quý vị, những ngày này, nông dân tỉnh Phú Yên đang bước vào mùa cao điểm thu hoạch lúa đông xuân hai nghìn.
Năm nay, giá lúa tăng từ 1.000 đến 2.000 đồng một kg so với cùng kỳ vụ trước.
Năng suất cũng tăng cao.
Trong khi đó chi phí thu hoạch không tăng.
Nông dân phấn khởi thu hoạch bằng máy gặt đập liên hợp rộn rã khắp các cánh đồng.
Vụ đông xuân 2023-2024, nông dân tỉnh Phú Yên gieo xạ 26.630 ha lúa.
Đến thời điểm này, bà con đã thu hoạch được hơn 14.000 hectare.
Năng suất bình quân ước đạt 72 tạ trên một hectare, tăng từ 1 đến 2 tạ một hectare so với vụ đông xuân trước.
Với giá lúa giao động từ 8.000 cho đến 10.000 đồng một kg như hiện nay, sau khi trừ chi phí, nông dân thu lãi khoảng
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, lúa đạt năng suất là do đủ nước tưới.
Bà con chủ yếu gieo trồng các giống năng suất cao, chất lượng tốt như Đài Thơm 8, Bắc Thịnh, Hà Phát 3, BDR 27, BDR 999, DV 108, OM 26965, PI 10.
Suốt vụ gặp thời tiết thuận lợi, lúa không bị ngã đổ, ít sâu bệnh hại, giá thuê máy gặt không tăng, làm chi phí đầu tư giảm so với.